Vụ việc hơn 500 học viên cai nghiện ma túy phá tường trốn khỏi cơ sở điều trị tại Đồng Nai.
Vào đêm ngày 23 tháng 10 vừa qua không chỉ gây ra tâm lý lo lắng cho người dân.
Mà còn là lời cảnh báo cho các trung tâm chữa bệnh về công tác quản lý học viên.
Bởi sau những vụ bỏ trốn nhỏ với vài học viên thì đến nay đã bắt đầu hình thành quy mô hàng trăm người.
Tạo ra nhiều áp lực cho trật tự an toàn xã hội.
Do đó, nâng cao năng lực và hiệu quả công tác cai nghiện ma túy trong các trung tâm.
Đang là vấn đề cần thiết được đặt ra.
Ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bình Phước.
Buổi sáng tại Trung tâm Chữa bệnh Giáo dục Lao động Xã hội tỉnh Bình Phước.
Những học viên sau khi hoàn thành điều trị cắt cơn được tham gia sinh hoạt, lao động cùng nhau.
Vô đây thì được 18 tháng rồi.
Thì em vô đây em thấy bây giờ người em rất khỏe mạnh.
Lúc em vô thì người em 50 kg, rồi sau chữa bệnh cắt cơn xong em còn 44 kg.
Mà bây giờ em đã 60 kg rồi.
Thì em thấy người em rất khỏe và cũng không còn nhớ đến ma túy nữa.
Và mình thấy mình yêu bản thân mình hơn và mình yêu gia đình mình hơn.
Tạo ra môi trường thân thiện, sinh sống như một gia đình lớn.
Là mục tiêu mà Trung tâm Chữa bệnh Giáo dục Lao động Xã hội tỉnh Bình Phước.
Mong muốn mang lại cho các học viên đang điều trị ở đây, đặc biệt là những học viên mới.
Đối với các em mà mới vào.
Chúng tôi sẽ đưa vào một cái phòng gọi là cái phòng cắt cơn.
Các phòng cắt cơn thì là trong quá trình các em cắt cơn.
Thì là lực lượng của phòng giáo dục hòa nhập cộng đồng.
Người ta tiếp xúc thường xuyên, phòng y tế cũng thường xuyên theo dõi.
Chăm sóc sức khỏe và cũng động viên các em.
Trung tâm chữa bệnh giáo dục lao động xã hội tỉnh Bình Phước.
Hiện đang có hơn 100 học viên theo điều trị.
Dự kiến trong thời gian tới.
Trung tâm sẽ tiếp nhận thêm các đối tượng cai nghiện ở địa phương khác.
Điều này đòi hỏi trung tâm.
Phải nâng cao hơn nữa công tác quản lý, xây dựng phác đồ điều trị thích hợp.
Mà đặc biệt là phương án bảo đảm cơ sở vật chất.
Nhằm tránh tình trạng quá tải có thể gây ra những tác động tiêu cực.
Đến việc điều trị của học viên.